Festival âm nhạc quốc tế Hạ Long 2020 sẽ được tổ chức tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vào các ngày là ngày 10 và ngày 11 tháng 1 năm 2020.
Sự kiện thì có sự tham dự của trên 150 ca sĩ, nghệ sĩ, diễn viên, ban nhạc đến từ các quốc gia.
Như là Nhật Bản, Kazakhstan, Trung Quốc và Việt Nam.
Đây là hoạt động âm nhạc đặc biệt của tỉnh Quảng Ninh với mục đích thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực nghệ thuật.
Đồng thời là diễn đàn giao lưu, trao đổi, trình diễn những tác phẩm âm nhạc có chất lượng nghệ thuật của Việt Nam và các nước.
Festival âm nhạc quốc tế Hạ Long 2020 với 7 ban nhạc và 15 ca sĩ của 9 đơn vị nghệ thuật tham gia.
Đến từ Nhật Bản, Kazakhstan, Trung Quốc và Việt Nam, các nghệ sĩ sẽ trình diễn ba dòng nhạc.
Dân gian, kinh điển, nhạc nhẹ và các ban nhạc mang đậm phong cách pop, rock, dân gian đương đại hòa tấu đặc sắc.
Đây cũng là dịp để Quảng Ninh quảng bá du lịch văn hóa bản sắc với bạn bè quốc tế.
Góp phần mở rộng sản phẩm, nâng cao chất lượng dịch vụ, tăng thêm sự hấp dẫn cho các điểm đến du lịch.